Quay trở lại với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, sáng nay tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Cho ý kiến vào dự thảo luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi.
Các đại biểu cho rằng việc quy định rõ ràng trách nhiệm của tổ chức cá nhân kinh doanh hàng hóa.
Cung cấp thông tin minh bạch chính xác sẽ bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng một cách tốt nhất.
Từ thực tế thời gian vừa qua, nhiều vụ việc bán hàng tại các xã phường, tổ dân phố.
Đặc biệt là địa bàn khu vực nông thôn có hiện tượng lừa đảo người dân.
Đại biểu Nguyễn Thị Thủy, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Kạn cho rằng.
Quy định về trách nhiệm thông báo cho Ủy ban nhân dân cấp xã về bán hàng là phù hợp.
Dự thảo quy định là trong trường hợp bán hàng không tại địa điểm giao dịch thường xuyên.
Mà có ít nhất một sản phẩm hàng hóa có giá từ 100.000 đồng trở lên.
Hoặc là tổng giá trị hàng hóa từ 10 triệu đồng trở lên.
Thì phải thông báo với Ủy ban nhân dân cấp xã và Ủy ban nhân dân cấp xã có trách nhiệm theo dõi kiểm tra.
Thì chúng tôi cũng thể hiện sự tán thành việc quy định trách nhiệm của Ủy ban nhân dân cấp xã.
Trong việc quản lý các trường hợp bán hàng lưu động.
Nhất là trong thời gian vừa qua cũng đã xảy ra nhiều cái vụ lừa đảo ở vùng nông thôn.
Núp bóng dưới danh nghĩa bán hàng lưu động.
Tuy nhiên là sau khi luật thông qua thì cũng sẽ có cái tuổi thọ 10, 15 năm hoặc là dài hơn.
Nếu như mà chúng ta quy định cái mức tiền 100.000 đồng như trong dự thảo hiện nay.
Thì nó có thể ảnh hưởng đến cái tính ổn định của luật.
Cũng trong phiên thảo luận, một trong những vấn đề cần được ban soạn thảo quan tâm, bổ sung.
Là quy định rõ việc bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng trên không gian mạng.
Hoặc trong trường hợp khi bị người tiêu dùng khác xâm hại.
Là về công bố công khai thông tin cảnh báo về danh sách các tổ chức cá nhân kinh doanh.
Trên không gian mạng về hành vi vi phạm quyền và lợi ích hợp pháp của người tiêu dùng.
Luật mới quy định về việc công bố thông tin mà không quy định về việc gỡ bỏ thông tin.
Đã công bố là chưa phù hợp.
Là dự thảo luật mới chỉ giới hạn việc công khai thông tin cảnh báo về danh sách.
Các tổ chức cá nhân kinh doanh trên không gian mạng có vi phạm.
Còn các hình thức bán hàng khác như là bán hàng trực tiếp, cung cấp dịch vụ liên tục.
Thì chưa được đề cập, trong khi các giao dịch ngoài không gian mạng.
Thì chiếm một tỷ lệ không nhỏ trong đời sống xã hội.
Luật này là để cụ thể hóa về một nhóm đối tượng nên chúng ta cũng cần quy định rõ.
Là quyền lợi hợp pháp của người tiêu dùng trước hết phải được tổ chức cá nhân kinh doanh đảm bảo.
Không bị xâm hại không chỉ từ tổ chức cá nhân khác mà từ cả người tiêu dùng khác.
Cũng trong phiên thảo luận, các đại biểu đã tập trung thảo luận xung quanh một số vấn đề.
Như việc khiếu nại của người tiêu dùng, một số quy định cụ thể hơn để bảo vệ người tiêu dùng.
Khi mua hàng trong bối cảnh thương mại điện tử phổ biến như hiện nay.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị lồng ghép ba nội dung.
Bao gồm tổng kết đề án củng cố, kiện toàn và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Thực hiện công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Tổng kết 10 năm thi hành Nghị định số 59/2012 NDCP ngày 23 tháng 7 năm 2012 của Chính phủ.
Về theo dõi tình hình thi hành pháp luật trong Công an Nhân dân và quán triệt những nội dung cơ bản.
Của các văn bản quy phạm pháp luật được Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15 thông qua.
Có liên quan đến công tác công an.
Đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Việc tổ chức hội nghị là nhiệm vụ quan trọng, góp phần triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các văn bản quy phạm pháp luật mới ban hành vào thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến tham luận cũng đã chỉ ra những sơ hở bất cập.
Trong việc thực hiện đề án và nghị định số 59 của Chính phủ.
Đồng thời đề ra các mục tiêu, nhiệm vụ cụ thể của công tác tổ chức thi hành pháp luật.
Và thực hiện đạt chất lượng, kịp thời, hiệu quả, đúng quy định trong quá trình thực thi nhiệm vụ được giao.
Phát biểu kết luận hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Thứ trưởng yêu cầu sau hội nghị này, công an các đơn vị địa phương tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Trong việc thực hiện đề án củng cố, kiện toàn và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Thực hiện công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả Nghị định số 59 năm 2012 của Chính phủ.
Thông tư số 35 ngày 4 tháng 10 năm 2022 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Quy định về theo dõi tình hình thi hành pháp luật trong công an nhân dân và các văn bản có liên quan.
Đẩy nhanh tiến độ, chất lượng các văn bản quy phạm pháp luật thuộc chương trình xây dựng văn bản quy phạm pháp luật của Bộ Công an.
Đồng thời chủ động xây dựng kế hoạch, bảo đảm các điều kiện để tổ chức phổ biến.
Quán triệt các văn bản quy phạm pháp luật được Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15 thông qua.
Và triển khai thi hành kịp thời, nghiêm túc, thống nhất, có chất lượng ngay khi các văn bản này có hiệu lực thi hành.
Tăng cường tuyên truyền trực tuyến trên các nền tảng truyền thông, kiện toàn đội ngũ, chất lượng các báo cáo viên, tuyên truyền viên.
Nâng cao năng lực tuyên truyền pháp luật và giám sát thực thi pháp luật cho công an cơ sở.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng công an bốn cấp, bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân đã được nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Vì có thành tích xuất sắc trong công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Ngày hôm qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra các nội dung liên quan đến công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Từ đầu năm 2023 đến nay trên địa bàn tỉnh Long An.
Tại huyện Bến Lức và thành phố Tân An, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cùng đoàn công tác đã kiểm tra công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận kết quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Công an huyện Bến Lức và thành phố Tân An đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt là việc triển khai thực hiện hiệu quả chỉ thị số 10 CTTG ngày 19 tháng 4 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Phát biểu kết luận trong buổi làm việc với Công an tỉnh Long An, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long biểu dương, ghi nhận.
Đánh giá cao công tác lãnh chỉ đạo và tổ chức triển khai thực hiện của Đảng ủy.
Ban giám đốc Công an tỉnh Long An trong việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Công an tỉnh Long An đã chủ động tham mưu với tỉnh ủy, ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành chỉ thị, nghị quyết và kế hoạch công tác cụ thể, tích cực kiểm tra, hướng dẫn góp phần kiềm chế.
Làm giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết, số người bị thương trên địa bàn.
Để nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy trong thời gian tới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Công an tỉnh Long An tiếp tục tham mưu làm tốt công tác lãnh chỉ đạo.
Đồng thời triển khai thực hiện có hiệu quả các mệnh lệnh, văn bản chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Đề cao trách nhiệm của lãnh đạo, chỉ huy, chỉ đạo lực lượng công an các cấp tập trung thực hiện quyết liệt hơn nữa.
Việc kiểm tra, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, ở cuối tháng 4 vừa qua thì Hà Nam là tỉnh đầu tiên trên cả nước công bố hoàn thành cấp căn cước công dân.
Gắn chip cho 100% công dân đủ điều kiện. Đây là tiền đề quan trọng góp phần thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Tạo bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Thôn Yên Thống, xã Liêm Phong, tỉnh Hà Nam. Năm nay đã ngoài 96 tuổi, dù vẫn còn minh mẫn tỉnh táo.
Song bà Nguyễn Thị Thảo do tuổi già lại mắc bệnh xương khớp.
Nên đi lại rất khó khăn. Với tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ, lực lượng công an xã Liêm Phong.
Đã đến tận nhà làm thủ tục cấp căn cước công dân cho bà Thảo.
Tạo điều kiện để bà và người nhà được sử dụng những tiện ích mà căn cước công dân gắn chip đem lại.
Hôm nay thì các anh ấy đến làm căn cước công dân cho mẹ tôi thì mẹ tôi già yếu không lên ủy ban được.
Các anh ấy đến làm thì rất nhiệt tình và giúp đỡ gia đình tôi. Tôi xin cảm ơn.
Việc cấp thẻ căn cước công dân được xác định là cơ sở gốc.
Là chìa khóa mở ra các ứng dụng trong thực hiện chuyển đổi số quốc gia.
Không quản ngại khó khăn, Công an tỉnh Hà Nam đã triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó lấy người dân làm trung tâm, giảm thiểu tối đa việc di chuyển.
Tiết kiệm được kinh phí cho công dân đang sinh sống, lao động, làm việc tại các tỉnh, thành phố trên toàn quốc.
Đến nay, tỉnh Hà Nam đã cấp trên 750.000 thẻ căn cước công dân đủ điều kiện.
Kích hoạt hơn 400.000 tài khoản định danh điện tử, đạt gần 67%, đứng đầu toàn quốc.
Và tổ chức thực hiện số hóa tàng thư hồ sơ hộ khẩu đạt gần 100%.
Do là một số cái công dân của địa bàn tỉnh, là của công dân của Hà Nam nhưng mà hoạt động làm ăn xa trên khắp đất nước.
Trong quá trình thực hiện thu thập căn cước công dân là họ không có điều kiện trở về địa phương.
Công an tỉnh đã thành lập là 11 tổ công tác đi đến các tỉnh trên toàn quốc.
Để mà thu nhận căn cước công dân của các công dân.
Không có điều kiện trở về địa phương để hoàn thành cái việc mà cấp căn cước công dân cho toàn tỉnh.
Sau một thời gian khi thấy đưa các dịch vụ công trực tuyến vào và giảm được cái thời gian công sức.
Cũng như là tiền bạc cho cái việc đi lại nhiều lần thì người dân đã có sự ủng hộ rất nhiều.
Ví dụ như cái việc xử phạt hành chính qua dịch vụ công hay là đăng ký xe qua dịch vụ công của lực lượng công an.
Cũng được người dân đón tiếp và ủng hộ rất nhiệt tình.
Có thể thấy, những nỗ lực quyết tâm của Công an tỉnh Hà Nam đang thực hiện là tiền đề.
Quan trọng để địa phương tiếp tục đẩy mạnh triển khai đề án 06 theo lộ trình.
Nhằm đạt được mục tiêu xác thực, kết nối dữ liệu dân cư, khai thác, phục vụ có hiệu quả phát triển kinh tế xã hội.
Góp phần vào quá trình chuyển đổi số quốc gia.